Bản tin 113 online chiều mùng 8 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, như vậy là sau nhiều tháng ở nhà học trực tuyến thì vào sáng ngày hôm nay, học sinh các lớp từ lớp 9 đến lớp 12 trên địa bàn thành phố Hà Nội đã quay trở lại trường học trực tiếp. Để tạo điều kiện tốt nhất cho học sinh và phụ huynh di chuyển được an toàn, thuận lợi, thông suốt, không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông cũng như các tình huống phức tạp về an ninh trật tự. Ngay từ sáng sớm, các lực lượng công an thành phố Hà Nội đã triển khai các biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông.
Nút giao Lê Văn Lương, Hoàng Minh Giám, thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ sáng, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt triển khai phương án phân luồng phương tiện.
Đặc biệt, lực lượng chức năng bố trí cán bộ chiến sĩ có mặt tại những điểm giao cắt, tuyến đường dẫn vào khu vực các trường học.
Bố trí anh em trực tiếp là khảo sát tình hình từ sáng sớm.
Để là có quãng thời gian là trước khi các cháu đến trường là anh em đã chủ động bố trí hết lực lượng rồi.
Từ trước khi cổng trường ở đây và điểm mở dưới kia là đều có lực lượng chủ động.
Và phối hợp với các đơn vị địa bàn như là cảnh sát khu vực và công an phường sở tại.
Nắm bắt tình hình trước và phân luồng hướng dẫn giao thông để không cho sự ùn tắc xảy ra trước khu vực cổng trường.
Và quanh khu vực cổng trường như ngã ba, ngã tư và các lối mở lân cận.
Theo ghi nhận thực tế, tại một số điểm trường đôi lúc xảy ra tình trạng ùn ứ giao thông. Nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ việc.
Phụ huynh dừng đỗ không đúng quy định trước khu vực cổng trường.
Đồng thời, do thời gian trùng với giờ cao điểm nên lượng phương tiện tăng đột biến.
Khiến việc di chuyển khá khó khăn.
Trong đó là vẫn có một số những trường hợp là phụ huynh đưa các cháu đi ô tô cá nhân ấy.
Là dừng xe để các cháu xuống và gây cản trở giao thông ấy.
Ngay lúc đó là chúng tôi đã phối hợp với cả lực lượng chức năng.
Như cảnh sát khu vực và công an phường sở tại là nhắc nhở tuyên truyền.
Hiện tại đây là lực lượng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 7 sẽ phối hợp với cả đội 6.
Nắm bắt tình hình trước và chúng tôi sẽ phân luồng dẫn giao thông.
Sao cho cái chiều đường nó nhanh nhất, thoát nhất.
Cũng theo lực lượng cảnh sát giao thông, trong ngày hôm nay, ngoài ứng trực vào khung giờ cao điểm.
Lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường công tác tuần tra tại các điểm nóng giao thông.
Đồng thời, lực lượng công an phối hợp cùng các lực lượng khác.
Triển khai các phương án dự trù đối với các tình huống đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Theo lộ trình thì kể từ ngày 10 tháng 2, học sinh lớp 1 đến lớp 6.
Tại 18 huyện thị xã ở thành phố Hà Nội sẽ được đi học trực tiếp.
Sau thời gian này, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ đánh giá sơ bộ.
Đồng thời căn cứ tình hình dịch bệnh để xây dựng lộ trình cho học sinh.
Các khối lớp còn lại đi học trực tiếp.
Nếu như các điều kiện đảm bảo an toàn, Sở dự kiến sẽ trình Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Cho phép học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tại 12 quận nội thành.
Được trở lại trường học trực tiếp kể từ ngày 21 tháng 2.
Thông tin được lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cho biết.
Tại cuộc họp trực tuyến diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Trước đó vào ngày 5 tháng 2, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã đồng ý với đề xuất.
Của Sở Giáo dục và Đào tạo về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Thuộc 18 huyện và thị xã của thủ đô đi học trực tiếp từ ngày mười tháng 2.
Các trường phải đảm bảo những yêu cầu về công tác phòng chống dịch.
Theo quy định liên ngành của Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế.
Các trường chỉ tổ chức dạy học một buổi một ngày, không tổ chức ăn bán trú.
Học sinh tự mang bình nước uống riêng.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Tai nạn liên hoàn giữa hai xe máy và một xe tải đã khiến một người tử vong.
Một người bị thương nhẹ.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 14.
Đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ sáng nay, một chiếc xe máy do người đàn ông tên là Khánh.
trú tại tỉnh Bình Dương điều khiển va chạm với xe máy khác lưu thông cùng chiều.
Vụ việc khiến ông Khánh bị ngã ra làn đường đối diện.
Cùng lúc này, một chiếc xe tải lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông.
Về tp hcm đi đến đã cán thẳng lên người ông Khánh khiến người này tử vong.
Người điều khiển xe máy còn lại cũng bị thương nhẹ.
Theo số liệu mới nhất của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, hàng nghìn xe vi phạm trên cao tốc đã bị phạt nguội.
9 ngày nghỉ Tết, hệ thống camera phát hiện 1.418 trường hợp vi phạm.
Lập biên bản 39 trường hợp, gửi thông báo vi phạm 1.379 trường hợp.
Phát hiện hơn 1.600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Chiếm tới 6,6% tổng số vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đột kích tụ điểm đánh bạc tại ấp 1 xã Bình Lộc, thành phố Long Khánh.
Cảnh sát hình sự công an thành phố Long Khánh đã phát hiện và bắt giữ nhiều con bạc.
Hàng chục đối tượng tham gia đánh bạc dưới.
Hình thức lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền bị bắt quả tang ngay tại chiếu bạc.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 16 triệu đồng trên chiếu bạc, 4 xe máy các loại.
Và 92 triệu đồng trên người các đối tượng.
Qua đấu tranh, công an xác định 10 đối tượng trực tiếp tham gia nên đã tiến hành bắt giữ.
Trong khi đó, với hành vi gá bạc và đánh bạc.
Sáu đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang tạm giữ để điều tra. Ngày 3.
Hai, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt quả tang sòng bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Tại nhà đối tượng Nguyễn Thanh Tùng, trú tại ấp Phú Tân A, xã Phú Tân, huyện Châu Thành.
Sáu đối tượng không kịp chạy thoát, trong đó có Trần Tuấn Anh, Thái Thành Công, Thái Văn Triệu.
Đặng Quốc Khải, Trần Thái Bằng và Nguyễn Thanh Tùng.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm một bộ dụng cụ để lắc tài xỉu, 41 lá bài tây đã qua sử dụng.
Lực lượng công an tạm giữ trên người và trên chiếu bạc hơn 70 triệu đồng, 15 điện thoại di động và 6 xe mô tô.
Sau Tết Nguyên đán là thời điểm nông nhàn, người dân tại khu vực biên giới Cao Bằng thường theo các đường mòn lối mở.
Sang Trung Quốc để kiếm việc làm thêm, tiềm ẩn rất nhiều phức tạp về an ninh trật tự.
Từ khi dịch diễn biến phức tạp, phía Trung Quốc cũng đã xây dựng các tường rào biên giới.
Dù vậy, bà con vẫn tìm cách vượt biên trái phép.
Bên cạnh các giải pháp được tiến hành đồng bộ thì việc tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân cũng được lực lượng công an cơ sở đẩy mạnh.
Một buổi tuyên truyền về hoạt động xuất nhập cảnh trái phép của lực lượng an ninh, công an huyện Trùng Khánh với bà con địa bàn xã biên giới Lăng Hiếu.
Địa bàn xã biên giới tiếp giáp với Trung Quốc, đúng không? Từ các khu vực biên giới là các đường biên là bây giờ hầu như phía Trung Quốc đều tiến hành xây dựng hàng rào tuyến biên giới hết rồi. Thì mình thực hiện hành vi xuất cảnh sang kia thì cũng bị lực lượng chức năng Trung Quốc ngăn chặn và xử lý theo quy định của bên Trung Quốc.
Trong thời gian tới thì khuyến cáo bà con.
Thứ nhất là đang trong thời gian dịp Tết nữa thì mình không tiến hành xuất cảnh về tuyên truyền cho người thân của mình nữa.
Về nói với người thân là tuyên truyền không cho vượt biên trái phép.
Và không buôn người và không lợi dụng.
Lừa lọc qua biên giới và cảnh sát những người lạ vào biên để báo nhà nước.
Vượt biên trái phép cũng là pháp luật cấm thôi.
Nói chung là đi bảo đi sang kiếm tiền nhưng mà thực ra là nếu mà rủi ro thì quay về tiền cũng không được.
Trong khi đó thì còn bị phạt nữa.
Làm ở Việt Nam thì được bao nhiêu thì cũng là bấy nhiêu đấy mà.
Không vượt biên trái phép.
Bên cạnh đó, lực lượng công an huyện cũng thường xuyên phối.
Hợp với công an xã xuống tận nhà dân làm tốt công tác tuyên truyền như thế này.
Chào ông, hôm nay lực lượng công an huyện, công an xã xuống nhà mình tuyên truyền về tình hình xuất nhập cảnh trái phép trên địa bàn.
Gia đình có con cháu thì ông về nhắc nhở các anh chị không xuất cảnh trái phép nhé.
Nếu xuất cảnh trái phép là vi phạm pháp luật mà còn bị phạt nữa.
Có đối tượng xấu nào liên quan đến xuất nhập cảnh, ông báo ngay cho lực lượng công an chúng cháu để kịp thời xử lý.
Công an xuống tuyên truyền.
Thì mình phải về nhắc nhở con cháu chứ, giờ yên tâm ở nhà làm ăn thôi.
Không sang Trung Quốc nữa, vượt biên là vi phạm pháp luật, dân mình hiểu rồi, không vi phạm nữa đâu.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an huyện Trùng Khánh đã đẩy mạnh công tác nắm tình hình địa bàn, quản lý nhân khẩu.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát khu vực biên giới, chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Trong năm 2021 và tính đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã bóc gỡ, phối hợp với các lực lượng trong và ngoài ngành.
Bóc gỡ được tổng cộng hơn 28 vụ là tổ chức cho người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Và bắt giữ hơn 100 trường hợp người Trung Quốc đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Đồng thời thì bóc gỡ hơn 37 vụ trên hơn 40 đối tượng là người Việt Nam.
Là đứng ra tổ chức đường dây, tổ chức cho người Việt Nam.
Xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với nhiều mục đích khác nhau như lao động, làm thuê, thăm thân.
Và một số sang Trung Quốc thì để đi nước thứ ba như Hồng Kông hoặc là Đài Loan.
Thời gian tới, Công an huyện Trùng Khánh tiếp tục vận động quần chúng nhân dân nâng cao cảnh giác.
Chủ động trong cung cấp tin báo, tố giác tội phạm hoặc các hoạt động nghi vấn xuất cảnh, nhập cảnh trái phép trong cộng đồng.
Chủ động ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật, ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội tại địa phương. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Sum, sinh năm 1950, hộ khẩu thường.
công an huyện trung khánh tiếp tục vận động quân chúng nhân dân nâng cao cảnh giác